Tỷ đồng là con số mà cơ quan công an xác định được trong chuyên án bóc rỡ ổ nhóm tội phạm trên không gian mạng bằng hình thức đánh bạc.
Loại tội phạm này không mới, nhưng việc đấu tranh làm rõ và triệt xóa đòi hỏi những kỹ năng, nghiệp vụ và sự nỗ lực rất lớn của lực lượng công an.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phóng sự sau đây.
Đây là những phương tiện kỹ thuật, công nghệ cao được các đối tượng trong đường dây đánh bạc qua mạng internet sử dụng.
Theo cơ quan điều tra, đối tượng Trương Ngọc Tú được xác định là người cầm và điều hành trò chơi đánh bạc đổi thưởng trên mạng này.
Bằng trình độ kỹ năng về công nghệ thông tin, Tú và đồng bọn đã lập ra hệ thống trò chơi trực tuyến đổi thưởng với tên là Nổ Hũ.
Với những giao diện được tạo lập như thế này, người chơi có thể lựa chọn các trò chơi đánh bạc trực tuyến.
Đối tượng đã dựng ra 4 đại lý, đại lý cấp 1 của cái trò chơi nổ hũ.
Sau đó đối tượng sẽ tổ chức quảng cáo như các hình thức marketing để thu hút.
Người chơi có thể tải cài đặt các cái trò chơi trong cái game nổ hũ về và sau đó sẽ đổi thưởng cũng như nạp tiền vào game để chơi cá cược ăn tiền.
Thông qua đại lý thì các đối tượng sẽ hưởng tiền hoa hồng sau khi các người chơi nạp tiền vào trò chơi.
Bước đầu, cơ quan công an xác định có 24 đại lý cấp 1 và hơn 400 đại lý cấp 2 đứng ra hoạt động mua, bán tiền game với người chơi trong hệ thống game nổ hũ.
Và chỉ sau gần 2 năm hoạt động.
Số tiền mà ổ nhóm tội phạm này giao dịch ước tính lên tới 64.000 tỷ đồng. Chỉ trong gần một tháng năm vừa rồi thì cái đối tượng, các cái con bạc mà tham gia chơi bạc cũng đã lên tới gần 2 triệu lượt đối tượng.
Số tiền mà các đối tượng tham gia cá.
Tới 7.900 tỷ. Thế và lợi nhuận của các cái đối tượng của tổ chức của cả nhà cái lên tới 80 tỷ. Theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm công nghệ cao Bộ Công an, đây là hình thức đánh bạc trá hình được những người có trình độ thực hiện trên không gian mạng với phương thức và thủ đoạn hết sức tinh vi.
Để phục vụ hoạt động đánh bạc, đổi thưởng và rút tiền, các đối tượng đã sử dụng nhiều chứng minh thư giả để lập các tài khoản ngân hàng.
Tất cả những cái trò chơi đánh bạc đổi thưởng như vậy đều là vi phạm pháp luật hiện tại.
Việt Nam chúng ta không cấp phép cho bất kỳ một cái trò chơi.
Nào như vậy và tất cả những cái hành vi tham gia các trò chơi đánh bạc trá hình đổi thưởng như vậy là vi phạm pháp luật.
Và những cái hành vi này đã được quy định trong Bộ luật Hình sự.
Và những hành vi đánh bạc như vậy thì có thể bị xử lý theo quy định pháp luật là xử lý hình sự.
Vụ việc trên cho thấy hoạt động của các loại tội phạm trong lĩnh vực này có nhiều biến tướng và diễn biến phức tạp.
Cùng với công tác đấu tranh và triệt xóa của lực lượng chức năng.
Thì người tham gia trò chơi tương tự trên không gian mạng.
Cũng cần nắm rõ để tránh phạm pháp và vô tình tiếp tay cho hoạt động của các loại tội phạm.